Chào mùa hè.
Đi trên những con đường tỏa mát bóng cây.
Mỗi người sẽ không còn xa lạ với tiếng ve sầu râm ran.
Như báo hiệu một mùa hè đã tới.
Khi những chú ve sầu tấu lên khúc đồng ca.
Cành phượng vĩ cũng thi nhau khoe sắc đỏ rực cả một góc sân trường.
Ấy là khi các bạn nhỏ nô nức xôn xao về kỳ nghỉ hè.
Mùa vui chơi đang gõ cửa.
Có lẽ bởi vậy mà tiếng ve đã gắn bó mật thiết với các em.
Với quãng đời học sinh của mỗi người.
Cũng từng trải qua thời học trò thơ ngây ấy.
Chính những ký ức về tiếng ve.
Về cành phượng vĩ đỏ thắm nơi sân trường.
Đã trở thành cảm hứng bất tận.
Giúp nhạc sĩ Lê Minh Châu.
Người nhạc sĩ, người thầy giáo gạo cội sáng tác nên ca khúc.
Dàn đồng ca mùa hạ.
Sống mãi với biết bao thế hệ học trò.
Sinh ra và lớn lên trong gia đình có truyền thống nho học.
Từ những ngày thơ bé.
Nhạc sĩ Lê Minh Châu đã được hướng theo con đường phát triển tri thức.
Nối tiếp nghề cha.
Đang theo học khoa văn, sử, trường cao đẳng sư phạm.
Nhưng với giọng hát hay trời phú.
Ông đã miệt mài, hăng say tự học nhạc.
Chính sự kiên trì, bền bỉ chinh phục ước mơ ấy.
Đã tạo nên cơ duyên để ông gặp được bộ đôi nhạc sĩ.
Hoàng Long, Hoàng Lân.
Để chính thức bước chân vào con đường theo đuổi âm nhạc chuyên nghiệp. Khi 17 tuổi tôi bắt đầu mới thực hiện được ước mơ, tức là tôi đi lao động, tự lao động mua được một cái đàn guitar và mua sách tự học âm nhạc, mua sách tự học guitar. Rồi vào sư phạm thì tình cờ tôi.
Vào sư phạm 10 cộng 2 có một cái lớp nhạc chuyên trách.
Do nhạc sĩ Hoàng Lân dạy làm chủ nhiệm.
Và dạy một tuần một buổi chiều.
Thì tôi lại làm lớp trưởng cái lớp đó.
Và tôi học rất là say mê.
Và ra thì có một mình tôi được đi dạy âm nhạc cho trường sư phạm.
Anh Châu là một người làm việc rất là cần mẫn, cần cù, chịu khó.
Và với âm nhạc thì hết sức là nhiệt tình.
Ông cũng rất quan tâm đến việc sáng tác.
Và cũng sáng tác nhiều.
Trong đó có một số những thành công về sáng tác nhạc cho thiếu nhi.
Năm 1977, nhạc sĩ Lê Minh Châu thi đỗ vào khoa sáng tác của Nhạc viện Hà Nội.
Tốt nghiệp nhạc viện, ông về Viện Khoa học Giáo dục, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đảm nhiệm công tác biên soạn sách giáo khoa âm nhạc.
Tham gia giảng dạy trong các lớp bồi dưỡng âm nhạc cho giáo viên.
Ấn tượng với tài năng và niềm đam mê.
Của nhạc sĩ Lê Minh Châu từ khi ông còn làm phó hiệu trưởng.
Trường Cao đẳng Sư phạm Nam Định.
Với nhạc sĩ Phan Trần Bảng, nguyên tổ trưởng bộ môn giáo dục nghệ thuật.
Viện Khoa học Giáo dục.
Chính sự quyết liệt và tính kỷ luật trong trái tim nghệ sĩ ấy.
Đã khiến ông biết mình nhất định phải đưa Lê Minh Châu về viện.
Từ những ngày đầu thành lập.
Khi chúng tôi về công tác tại sở.
Giáo dục Nam Định.
Để tìm hiểu về cái việc dạy nhạc của tỉnh.
Thế thì họ có giới thiệu.
Gặp lúc bây giờ thầy Châu đang ở trường sư phạm.
Hiệu phó trường sư phạm.
Và gặp thầy Châu tôi thấy là một người rất dễ mến.
Rất cởi mở.
Và có tâm huyết với nghề.
Đấy là cái ấn tượng đầu tiên của tôi.
Thầy Châu là người.

Có trách nhiệm.
Có trách nhiệm.
Quan trọng nhất.
Là lòng tự trọng.
Anh nhận trách nhiệm.
Để không phải cho anh.
Cả cái thế hệ.
Thế hệ thanh thiếu niên của chúng ta.
Sớm được lựa chọn vào con đường.
Mà yếu tố nghệ thuật và giáo dục.
Luôn song hành.
Người nghệ sĩ với trái tim nhiệt thành.
Cùng tâm hồn luôn tươi trẻ ấy.
Dường như hiểu.
Ai sinh ra cũng mang cho mình một sứ mệnh.
Và sứ mệnh của ông.
Là để những lời ca.
Cái đẹp muôn đời nuôi dưỡng.
Giáo dục những mầm xanh.
Nhắc tới nhà giáo.
Nhạc sĩ Lê Minh Châu.
Là hầu hết những trái tim yêu nhạc.
Những thế hệ tuổi thơ.
Đều nhớ về người nhạc sĩ.
Với hàng loạt các ca khúc.
Dành tặng lứa tuổi thiếu nhi.
Như quả địa cầu.
Dàn đồng ca mùa hạ.
Những giai điệu, lời ca ấy.
Như chắp cánh.
Nâng bước các em suốt những ngày niên thiếu.
Để từ những ca khúc nuôi dưỡng tâm hồn.
Chúng ta ngày nay.
Có được những thế hệ tương lai.
Yêu chuộng hòa bình.
Mến thương gia đình.
Gắn bó với lại các em.
Vì phải viết sách cho tuổi thơ.
Từ lớp 1 đến lớp 9.
Đấy là cái nhiệm vụ của chúng tôi.
Đồng thời chúng tôi lại.
Tôi lại xuống trường, tôi tham gia giảng dạy rất nhiều.
Mấy chục năm ở viện.
Hầu như mấy chục năm tôi xuống trường.
Các trường phổ thông của Hà Nội.
Thế cho nên tôi rất là gắn bó với các em.
Cho nên là.
Cái âm nhạc tuổi thơ đối với tôi.
Nó như là.
Một cái gì đó.
Rất là mê và thích thú.
Và thích thú.
Coi như số mệnh.
Số mệnh nó gắn vào.
Trong số những ca khúc được sáng tác.
Dành riêng cho các em nhỏ.
Của nhạc sĩ Lê Minh Châu.
Sẽ thật thiếu sót.
Nếu không nhắc tới ca khúc.
Dàn đồng ca mùa hạ.
Món quà tinh thần quen thuộc.
Thân thương, gắn bó với biết bao.
Thế hệ thiếu nhi Việt Nam.
Bài hát xuất sắc trở thành.
Một trong 50 ca khúc thiếu nhi.
Hay nhất thế kỷ.